Tiếp tục chương trình làm việc tại phiên họp thứ 37, sáng nay ngày 13 tháng 9.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước. Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã dự và cho ý kiến.
Tại phần thảo luận về việc giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Các đại biểu dành nhiều thời gian bàn về phạm vi của đối tượng kiểm toán.
Trong đó đều nhấn mạnh phải làm rõ về cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan đến hoạt động kiểm toán.
Theo các đại biểu, hoạt động kiểm toán liên quan đến việc phòng tránh vi phạm.
Bởi vậy hoạt động này mang tính chất xây dựng là chính chứ không phải xử lý.
Từ chức năng này cần xây dựng luật mang tính không bó buộc hoạt động kiểm toán.
Không nên quy định phải có dấu hiệu vi phạm mới được vào kiểm toán.
Nên bỏ khái niệm có dấu hiệu vi phạm như trong dự thảo luật.
Vì nếu đã có dấu hiệu vi phạm thì đã chuyển sang cơ quan tố tụng để xử lý.
Bên cạnh đó, một số ý kiến cho rằng dự thảo luật nên quy định theo hướng.
Không bó buộc hoạt động cho cơ quan kiểm toán nhưng phải tránh việc lạm dụng.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo công tác năm 2019.
Và kế hoạch kiểm toán năm 2020 của Kiểm toán Nhà nước.